Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hôm nay ngày 5 tháng 7, vùng áp thấp nóng phía Tây đang có xu hướng mở rộng về phía đông nam.
Dự báo đây tiếp tục là một đợt nắng nóng trên diện rộng tại Bắc Bộ và Trung Bộ và sẽ kéo dài trong nhiều ngày tới.
Theo dự báo, trong ngày hôm nay, do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn.
Nên các tỉnh Trung Bộ xuất hiện nắng nóng diện rộng với nhiệt độ cao nhất khoảng từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Từ ngày sáu tháng 7, nắng nóng sẽ mở rộng ra các tỉnh đồng bằng và trung du Bắc Bộ.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ duy trì từ 11 đến 16 giờ.
Đợt nắng nóng này có khả năng kéo dài từ 3 đến 4 ngày ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Các tỉnh Trung Bộ nắng nóng có khả năng kéo dài trong nhiều ngày tới.
Cấp độ rủi ro thiên tai do nắng nóng cấp 1.